Đồng chí Trần Quốc Cường nhấn mạnh việc kiểm tra để các địa phương đánh giá lại kết quả tiếp nhận.
Và giải quyết các đơn thư tố cáo.
Các báo cáo kiến nghị sẽ giúp cho Ban chỉ đạo Trung ương, Ban thường trực và các cơ quan ban ngành chức năng của Trung ương.
Có thêm thông tin ý kiến để tham mưu đề xuất.
Qua đó nâng cao hơn nữa niềm tin của nhân dân, cán bộ, đảng viên đối với Đảng và công tác phòng chống tham nhũng trên cả nước.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác đã công bố kế hoạch số 222 và quyết định số 223 của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng, về việc kiểm tra công tác lãnh đạo chỉ đạo và tổ chức thực hiện đối với công tác tiếp nhận.
Giải quyết tố giác tin báo về tội phạm và kiến nghị khởi tố có liên quan đến dấu hiệu tội phạm.
Về trật tự quản lý kinh tế, chức vụ tại một số cấp ủy.
Tổ chức đảng và cơ quan chức năng.
Thưa quý vị, dự kiến ngày 25 tháng 11 tới đây, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ sẽ mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Đặng Anh Tuấn.
Cựu tránh thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Đặng Anh Tuấn bị xét xử liên quan đến giai đoạn 2 của vụ đánh bạc nghìn tỷ.
Theo kết luận điều tra năm 2016, Thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông đã thành lập đoàn kiểm tra.
Đánh giá 14 trò chơi trực tuyến trên mạng internet có dấu hiệu cờ bạc.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, Đặng Anh Tuấn đã cản trở hoạt động của đoàn kiểm tra.
Tạo điều kiện để các đối tượng tiếp tục phạm tội, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Cơ quan an ninh điều tra xác định hành vi của Đặng Anh Tuấn là lợi dụng chức vụ thực hiện hành vi vi phạm pháp luật với lỗi cố ý.
Nhằm mục đích giải thể đoàn kiểm tra của Bộ Thông tin và Truyền thông và không xử lý đối với các cá nhân tổ chức liên quan.
Tại phiên xét xử sắp diễn ra, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ sẽ triệu tập cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn.
Với tư cách là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Thưa quý vị, tại Thanh Hóa vừa diễn ra đợt tập huấn nhằm nâng cao năng lực theo dõi diễn biến tài nguyên rừng cho cán bộ kiểm lâm.
Thuộc Chi cục Kiểm lâm vùng 2, bao gồm các tỉnh Nam Định, Ninh Bình, Hà Nam, Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Trong khuôn khổ dự án điều tra đánh giá và giám sát tài nguyên rừng quốc gia giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Viện Điều tra Quy hoạch rừng phối hợp với Cục Kiểm lâm, Tổng cục Lâm nghiệp tổ chức các khóa tập huấn nâng cao năng lực ứng dụng công nghệ viễn thám.
Và hệ thống thông tin địa lý trong hỗ trợ theo dõi, cập nhật diễn biến tài nguyên rừng.
Khóa tập huấn sẽ trang bị kiến thức về các loại dữ liệu ảnh viễn thám miễn phí hiện nay.
Được sử dụng trong phát hiện, theo dõi diễn biến rừng theo thời gian thực ở Việt Nam.
Bên cạnh đó, đợt tập huấn cũng giới thiệu các công cụ, phương pháp trong cập nhật diễn biến rừng của các tỉnh và hệ thống theo dõi diễn biến rừng hàng năm FRMS.
Do Cục Kiểm lâm, Tổng cục Lâm nghiệp quản lý.
Sáng ngày hôm nay, ngày 20 tháng 11, tại Bệnh viện Phổi Trung ương, Bộ môn Lao và Bệnh phổi Trường Đại học Y Hà Nội đã vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng nhì.
Là bộ môn được thành lập đáp ứng yêu cầu giải quyết căn bệnh nguy hiểm và phổ biến là bệnh lao.
Trong suốt 60 năm qua, Bộ môn Lao và Bệnh phổi cùng Bệnh viện Phổi Trung ương đã thực hiện hiệu quả mô hình bệnh viện trường học.
Hoàn thành nhiệm vụ cho cả hai đơn vị, đào tạo nguồn nhân lực có y có đức, có chuyên môn tay nghề.
Đóng góp quan trọng trong sự nghiệp chấm dứt bệnh lao ở Việt Nam, nâng cao sức khỏe người dân và khẳng định chất lượng nền y tế nước nhà.
Với những thành tựu và đóng góp cho sự nghiệp chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Bộ môn lao và bệnh phổi trường Đại học Y Hà Nội đã được trao huân chương lao động hạng nhì.
Trước đó, bên lề sự kiện, Bệnh viện Phổi Trung ương cũng tổ chức hội nghị khoa học với những nội dung quan trọng.
Trong sử dụng kháng sinh đề phòng bệnh lao đa kháng thuốc và các bệnh lý phổi khác.
Thưa quý vị, những năm qua, nhờ đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân.
Thực hiện các giải pháp đào tạo nghề, giới thiệu việc làm, tình trạng xuất cảnh đi lao động trái pháp luật.
Tại nước ngoài trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã giảm đi rõ rệt.
Qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự, giúp người dân từng bước ổn định cuộc sống.
Tránh những rủi ro khi đi lao động trái phép.
Chị Quan Thị Hậu, trú tại xã Lăng Can, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang.
Vì khó khăn nên đã phải sang Trung Quốc làm với mức thu nhập được hứa hẹn là 12 triệu đồng trên tháng.
Ngày làm 8 tiếng, được nuôi ăn, ở và không mất chi phí đi lại.
Nhưng thực tế khi sang Trung Quốc thì lại không được như thế.
Hơn nữa, chị lại là lao động không có giấy tờ nên càng ngày càng gặp khó khăn.
Chồng cũng đi rồi, xong bỏ con ở nhà không yên tâm. Cũng con bé nữa, về thôi, không được tiền thì không làm nữa. Chị Lý Thị Lựu, xã Phúc Yên, huyện Lâm Bình đã từng trải qua những ngày tháng vất vả.
Nguy hiểm khi lao động trái phép ở nước ngoài.
Bị trả tiền công thấp, điều kiện sinh hoạt khó khăn thiếu thốn.
Thậm chí còn bị chủ sử dụng lao động nợ lương không trả.
Quá vất vả, chị đã phải bỏ trốn về nước.
Đi đến đấy không phải như thế.
Đi làm rất vất vả.
Lúc 4 giờ đã dậy, 5 giờ mài dao, chưa ăn cơm nó bắt đi làm rồi.
Xong 12 giờ mới được về, chỉ có 30 phút xong lại đi làm.
Nhưng mà hai vợ chồng làm không được là trốn về thôi.
Bên đấy rất khổ, còn khóc suốt đêm đấy.
Theo thống kê của Công an tỉnh Tuyên Quang.
Tình trạng xuất nhập cảnh trái phép trên địa bàn bắt đầu nổi cộm từ năm 2015.
với khoảng 2 lao động trên một năm.
Chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số thiếu hiểu biết về pháp luật.
Có điều kiện kinh tế khó khăn và không có việc làm.
Trước tình hình đó, năm 2016, tỉnh Tuyên Quang đã tạo việc làm cho trên 92 lao động.
Trong đó có trên 1.500 lao động làm việc tại các nước có mức lương cao như Hàn Quốc, Nhật Bản, Đài Loan.
Thông qua các hội nghị tổ chức ở các huyện, thành phố.
Có những hội nghị đến tận xã phường.
Chúng tôi đã tuyên truyền cho người lao động hiểu rõ được cái việc.
Hiện nay là cái lao động đi làm trái phép cũng rất là ảnh hưởng đến cái quyền lợi.
Thậm chí tính mạng người lao động.
Trên cơ sở cái việc đó thì chúng tôi tổ chức các phiên giao dịch việc làm.
Ở các huyện thành phố để thu hút rất đông lực lượng lao động trong độ tuổi.
Tham gia cái chương trình đi học nghề cũng như là đi xuất khẩu lao động.
Và đi làm việc ở các tỉnh thành phố.
Qua cái kết quả đó thì trong những năm vừa rồi.
Lao động chúng ta đi làm việc trái phép hạn chế rất là đáng kể.
Có việc làm ổn định, tăng thu nhập.
Nên đời sống của người lao động cũng từng bước được nâng lên.
Tình trạng xuất cảnh đi lao động trái phép tại nước ngoài đã được hạn chế.
tỉnh tuyên quang phần đấu hoàn thành mục tiêu đến năm hai nghìn hai mươi
Tạo việc làm cho trên 100 lao động.
Xin được chuyển sang thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, liên quan đến tình hình ở khu vực Trung Đông.
Chính quyền Palestine cho biết Mỹ đã câu kết với Israel.
Và loại bỏ chính mình khỏi tiến trình hòa bình Trung Đông.
Sau khi Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo tuyên bố công nhận.
Tính hợp pháp của các khu định cư Do Thái tại vùng lãnh thổ chiếm đóng của Palestine.
Tổng thư ký Tổ chức Giải phóng Palestine cho rằng.
Palestine coi tuyên bố trên của Mỹ là không có hiệu lực.
Và sẽ có hành động phản kháng tại Liên Hợp Quốc và các tòa án quốc tế.
Ông nêu rõ Mỹ đã không đủ tư cách trong bất kỳ vai trò nào.
Trong tiến trình hòa bình Trung Đông.
Và Palestine không ngồi vào bất kỳ bàn đàm phán nào.
Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas đã ban hành các chỉ thị.
Để phản đối tuyên bố của Mỹ trên phạm vi quốc tế.
Như kêu gọi một cuộc họp khẩn cấp đối với Bộ trưởng Ngoại giao các nước Ả Rập.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Cũng như Tòa án Hình sự Quốc tế về vấn đề định cư.
Và Tòa án Công lý Quốc tế về tính hợp pháp của tuyên bố này.
Trong khi đó, nhiều quốc gia và tổ chức quốc tế đã tiếp tục chỉ trích quyết định của Mỹ.
Giới chức Nga thông báo quân đội nước này đã tăng cường hoạt động tuần tra.
Của cảnh sát quân sự ở miền Bắc của Syri với mục đích làm dịu tình hình.
Dọc biên giới Syri Thổ Nhĩ Kỳ.
Hoạt động này được tiến hành sau khi Thổ Nhĩ Kỳ cảnh báo nối lại chiến dịch quân sự.
Tại khu vực biên giới và có thể khiến tình hình trở nên xấu đi.
Các đơn vị cảnh sát quân sự Nga bổ sung đang được triển khai.
Để ổn định tình hình dọc khu vực biên giới của Syri.
Các bệnh viện giã chiến cũng đang được triển khai để hỗ trợ y tế cho dân thường.
Ngoài ra, Nga cũng thực hiện hoạt động hỗ trợ nhân đạo cho người dân ở Đông Bắc Syri.
Giúp khôi phục cơ sở hạ tầng dân sự bị hư hại hoặc bị phá hủy trong cuộc chiến.
Bộ Quốc phòng Nga nhấn mạnh Nga đã hoàn thành đầy đủ và sẽ tiếp tục thực hiện nghĩa vụ.
Theo bản ghi nhớ Sochi về Syri, có mục đích tạm dừng hoạt động quân sự của Thổ Nhĩ Kỳ tại Syri.
Trong cuộc họp kín ngày hôm qua tại thủ đô Bruxelles.
Các nước thành viên Liên minh châu EU đã tranh cãi về quy định gia nhập khối.
Sau khi Pháp nêu ý kiến cần phải cải cách tiến trình này.
Qua đó chỉ hoãn nỗ lực của Albania và Bắc Macedonia.
Sau cuộc họp, Bộ trưởng phụ trách các vấn đề châu Âu của Pháp nhấn mạnh.
Pháp không phải là nước duy nhất muốn củng cố các quy định của EU.
Trước khi tiếp nhận các ứng cử viên ở khu vực Tây Ban Căng.
Tuy nhiên, một nhà ngoại giao châu Âu nhấn mạnh các cuộc thảo luận về cải tổ các quy định gia nhập EU.
Không nên được xem là lý do cản trở các cuộc đàm phán về tư cách thành viên.
Trong khi đó, Phần Lan, nước hiện đảm nhiệm Chủ tịch Hội đồng châu Âu cho biết.
Các nước thành viên đã lắng nghe đề đạt của Pháp, song cũng có ý kiến hoan nghênh và quan ngại.
Hiện Áo, Cộng hòa Séc, Italia, Ba Lan, Slovakia và Slovenia cho rằng.
Củng cố sức mạnh EU không thể hoàn thành nếu không có sự tham gia của các nước Tây Ban Căng.
Hối thúc các nước thành viên tiến hành các cuộc đàm phán tư cách thành viên.
Với Albania và Bắc Macedonia vào tháng 3 năm sau.